Phát biểu tại diễn đàn khoa học tập quán mai táng của người Việt Nam, xu hướng biến đổi và những vấn đề đặt ra.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã chỉ ra hiện nay tập tục ăn táng của người Việt Nam truyền thống đã và đang biến đổi từng ngày.
Tuy nhiên, với việc những quy định, các chính sách của nhà nước còn chưa được chặt chẽ.
Đã dẫn tới việc xây dựng mùa mả thiếu quản lý, không chỉ làm mất quỹ đất mà còn ảnh hưởng đến mỹ quan.
Bên cạnh đó, việc chôn cất không theo đúng quy hoạch, không bảo đảm vệ sinh môi trường.
Thông qua các tham luận tại diễn đàn, ban tổ chức sẽ tiếp thu, kiến nghị Đảng và Nhà nước xây dựng chính sách.
Quy định về lĩnh vực an táng phù hợp truyền thống văn hóa, đáp ứng yêu cầu phát triển trong bối cảnh mới.